Tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp ông Sudhakar Reddy, Tổng bí thư Đảng Cộng sản Ấn Độ CPI.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Việt Nam luôn ghi nhận và trân trọng sự ủng hộ của các Tổng bí thư Đảng Cộng sản Ấn Độ đối với chủ trương của chính phủ Ấn Độ tăng cường quan hệ nhiều mặt với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam kiên định với mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội, xây dựng đất nước giàu mạnh trên cơ sở những nguyên tắc cơ bản của chủ nghĩa Mác Lênin.
Đảng Cộng sản Việt Nam luôn theo dõi sát sao và ủng hộ những bước đi của các đảng Cộng sản anh em trên thế giới, trong đó có Đảng Cộng sản Ấn Độ CPI và Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist CPIM.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân khẳng định việt nam kiên định với mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội xây dựng đất nước giàu mạnh trên cơ sở những nguyên tắc cơ bản của chủ nghĩa mạc lê ninh